Một vụ giết người cướp tài sản nghiêm trọng cũng vừa xảy ra trên địa bàn phường Quang Trung.
Thành phố Kon Tum. Tin do nhóm phóng viên ANTV Kon Tum vừa chuyển về.
Được biết nạn nhân là bà Nguyễn Thị Khuất sống tại số nhà 35 Phạm Ngọc Thạch.
Phường Quang Trung, thành phố Con Tum. Người dân phát hiện bà Khuất nằm chết trên vũng máu với.
Nhiều vết thương trên cơ thể. Tại hiện trường, đồ đạc trong nhà bị xáo trộn, két sắt bị hung thủ.
Đập phá lấy hết tài sản bên trong. Cơ quan công an đã ngay lập tức có mặt để khám nghiệm.
Hiện trường khám nghiệm tử thi sau khi nhận được tin báo.